Tự do. Thưa quý vị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác vừa có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy và cán bộ chủ chốt thành phố Hải Phòng.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết của Quốc hội về phát triển kinh tế xã hội 5 năm, giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2021.
Nghị quyết Đại hội 15 Đảng bộ thành phố từ đầu nhiệm kỳ đến nay và phương hướng nhiệm vụ những năm sắp tới.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ấn tượng về 7 bài học kinh nghiệm của Hải Phòng.
Và cho rằng điều vui mừng nhất là thành phố Hải Phòng đã biết tranh thủ tốt những điều kiện, cơ hội thuận lợi đi tắt đón đầu.
Thực hiện đúng các chủ trương, các nghị quyết của Bộ Chính trị, của Thành ủy thành phố để có những quyết sách táo bạo, đúng hướng và tạo ra những quyết sách đột phá cho Hải Phòng.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao sự quan tâm của lãnh đạo thành phố về công tác an sinh xã hội, đời sống nhân dân được cải thiện, tỷ lệ hộ nghèo đa chiều còn.
Năm 2018, Hải Phòng đưa.
Mục tiêu còn 1,4.
Trước con số này, Chủ tịch Quốc hội mong muốn thành phố đưa ra mục tiêu không còn hộ nghèo theo chuẩn đa chiều trong thời gian tới đây.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, dư địa phát triển của thành phố còn rất lớn.
Hải Phòng cần tiếp tục bám sát chỉ tiêu nghị quyết của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ và thành phố để có những chương trình dự án xây dựng Hải Phòng phát triển tương xứng với tiềm năng lợi thế.
Hải Phòng cần chú ý thu chi ngân sách, trong đó thu nội địa cần bền vững.
Chứ không chỉ dựa vào nguồn thu từ đất đai.
Phiên họp lần thứ nhất của Hội đồng Tiền lương Quốc gia vừa được diễn ra tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, vẫn còn nhiều quan điểm tranh nhau giữa Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Hiện Hội đồng Tiền lương Quốc gia vẫn tiếp tục thảo luận và chưa đưa ra được phương án cuối cùng.
Theo đại diện của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đại diện người lao động trong Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Đề xuất mức tăng lương tối thiểu vùng năm 2019 là từ 7,5.
năm tám so với mức lương tối thiểu vùng năm hai nghìn mười tám
Đề xuất của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam dựa trên những khảo sát mới nhất về đời sống người lao động.
Khi mức lương hiện mới đáp ứng được 90 92% nhu cầu sống tối thiểu.
Tổng Liên đoàn đề xuất là năm nay không thể nào dưới 8% được.
Nó vẫn là cộng cái phần trăm trượt giá này, cộng với lại phần trăm tăng năng suất lao động này.
Cộng với lại cái phần trăm mà chênh lệch.
Giữa nhu cầu sống tối thiểu và cái mức lương tối thiểu.
Bọn anh chia làm đôi, năm nay khoảng 50%, phần còn lại của năm 2019 thì tổng là khoảng trên.
Đấy, Tổng Liên đoàn dự kiến là thế.
Trong khi đó, đại diện giới chủ sử dụng lao động trong hội đồng là Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI tiếp tục đưa ra quan điểm năm tới chưa nên tăng lương tối thiểu.
Đại diện giới chủ cho rằng hiện doanh nghiệp còn khó khăn, lạm phát thấp, năng suất lao động chưa được cải thiện nhiều.
Do đó, để tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển, nâng cao tính cạnh tranh, VCCI đề xuất chưa nên tăng lương năm tới. Cao quá, năng lực chi trả của doanh nghiệp thấp và hơn nữa là liên tục đều tăng, thì các bạn mới thấy rằng là khu vực công thì mới tăng trong 10 năm qua mới tăng có 3 lần. Bây giờ khu vực doanh nghiệp thì tăng liên tục, thì cái mức lương tối thiểu.
Đã tiệm cận được với trên 90% với cái nhu cầu sống tối thiểu rồi. Thế thì nếu mà có cái dư địa về tăng năng suất lao động, về tăng năng lao động mẫn cán và để cho doanh nghiệp thưởng cho doanh nghiệp thì cái người lao động sẽ có thu nhập cao hơn trong cái việc này.
Và chính vì vậy là chúng tôi đang hội đồng người sử dụng lao động chúng ta đang kiến nghị là chưa điều chỉnh để làm sao trong cái bước đà cho doanh nghiệp cơ cấu lại doanh nghiệp phát triển tốt.
Được biết, theo quy chế Hội đồng Tiền lương Quốc gia, mỗi bên đều có quyền dừng cuộc họp một lần nếu sau đó chưa tìm được điểm chung.
Chủ tịch Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ có quyền tự đề xuất mức tăng lương tới chính phủ.
lần thứ ba chương trình giọt hồng đất tổ được tổ chức
Chương trình Giọt hồng đất tổ được tổ chức tại tỉnh Phú Thọ đã thu hút sự tham gia của hơn 1.000 người đến từ các cơ quan, đơn vị, các địa bàn trên toàn tỉnh tới hiến máu.
Qua hai mùa hành trình đỏ năm 2016 và 2017, tỉnh Phú Thọ đều vượt chỉ tiêu tiếp nhận hơn 1.000 đơn vị máu.
Số người hiến máu tình nguyện trong tỉnh hàng năm đã lên tới hàng chục ngàn.
Nhiều tấm gương tiêu biểu hiến máu nhiều lần, có người đã hiến máu tới 40 lần.
Hiến máu tình nguyện đã trở thành một trong những nét đẹp trong đời sống của mỗi người dân đất.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức khen thưởng đột xuất cho 31 tập thể, 40 cá nhân có thành tích xuất sắc trong tổ chức lực lượng.
Ngăn chặn các hành vi gây dối trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh trong tháng 6 năm 2015.
Lợi dụng dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc đang được Quốc hội xem xét trong tháng 6 vừa qua.
Nhiều người dân đã tụ tập mang theo băng rôn khẩu hiệu để phản đối, gây mất an ninh trật tự.
Trước tình trạng trên, ban giám đốc.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã Long Khánh và thành phố Biên Hòa tăng cường tuyên truyền vận động người dân.
Và ngăn chặn xử lý các đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Qua đó đã kịp thời bắt giữ các đối tượng quá khích kích động, không để xảy ra thiệt hại về người và tài sản.
Nhanh chóng ổn định tình hình, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến nay, qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã chuyển hồ sơ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa truy tố 20 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời đang bắt tạm giam 15 đối tượng để tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện về mở thêm cửa xả đáy do mưa lũ có diễn biến phức tạp.
Theo đó, thì trước diễn biến tình hình thượng lưu sông Đà tiếp tục xuất hiện một đợt lũ, đúng 8 giờ ngày 9 tháng 7, nhà máy thủy điện Hòa Bình đã tiếp tục mở thêm một cửa xả đáy thứ hai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 7, thượng lưu sông Đà sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên đến từ 2 đến 3 mét.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy để đưa dần mực nước về cao trình theo quy định.
Trước tình hình hiện nay, công ty Thủy điện Hòa Bình tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến, lưu lượng đến hồ, mực nước thượng, hạ lưu đập, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan để kịp thời xử lý.
Đồng thời phối hợp với các địa phương, đơn vị có các giải pháp cụ thể khi xả lũ đảm bảo an toàn công trình hồ đập thủy lợi, thủy điện và vùng hạ du, hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.

Đặc biệt là ở các tỉnh miền núi thì có thể nói là cái hiện tượng này nó có thể nói là xảy ra là gây thiệt hại rất là lớn.
Thế thì ở Lai Châu thì có thể nói là cái vụ vừa rồi thì cũng là một cái đợt mưa lớn mà lịch sử.
Theo người dân sống ở đó nói là năm 60 năm nay thì có cái đợt mưa lớn và cái sạt lở đất, sạt lở núi và cái lũ quét lớn như vậy.
Và cái thiệt hại thì cũng rất là lớn.
Tại hội thảo khoa học giải pháp công nghệ trong phòng chống lũ quét sạt lở đất do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tổ chức, các đại biểu quốc tế đã chia sẻ những kinh nghiệm của nước mình trong việc áp dụng khoa học công nghệ trong phòng chống thiên tai.
Như giải pháp xử lý sạt lở mái dốc, công nghệ đập ngăn bùn đá giảm nhẹ rủi ro lũ quét, sạt lở đất.
Đài Loan chúng tôi cũng giống như Việt Nam, thường xuyên xảy ra sạt lở đất ở những vùng núi cao, khe suối.
Để khắc phục sạt lở đất, chúng tôi hiện đang áp dụng các giải pháp xử lý sạt lở mái dốc.
Với giải pháp đó, chúng tôi dùng biện pháp xanh hóa trong việc chống sạt lở đất.
Trong đó, chúng tôi sử dụng các biện pháp phức hợp, kết hợp các biện pháp truyền thống và biện pháp mới.
Sử dụng các phương án kỹ thuật đưa những vật liệu mới để chống sạt lở đất ở vùng ven núi, ven đồi, vùng núi cao để giảm thiểu carbon.
Từ đó có thể giảm giá thành cho các công trình.
Loại đập mà từ trước đến giờ ở Việt Nam các bạn vẫn xây là đập kín.
Nó ngăn hoàn toàn không cho bùn, đất đá chảy xuống hạ lưu.
Loại đập thép chúng tôi đang sử dụng là loại hình mở.
Nó chỉ ngăn lại những loại đất đá to và cây cối trôi chảy ở trên rừng xuống thôi.
Nó sẽ không làm ảnh hưởng đến những ngôi nhà ở phía dưới hạ lưu.
Do đó, loại đập này có thể bảo vệ được nhà ở phía dưới và không làm dòng sông ở phía dưới bị xói mòn vì vẫn làm cho đất đá chảy ra.
Theo dự báo, thời gian tới các hình thái thiên tai sẽ diễn biến ngày càng phức tạp và khó lường.
Do đó, giải pháp về ứng dụng khoa học công nghệ trong dự báo mưa, cảnh báo lũ quét, sạt lở đất xây dựng.
Lắp đặt cảnh báo tại một số điểm có nguy cơ sạt lở đất cao cần được chú trọng, đẩy mạnh thực hiện.
Thưa quý vị, tỉnh Kiên Giang có tuyến đê biển dài hơn 200 km.
Nhưng hiện tại, tổng chiều dài bờ biển bị sạt lở đã lên đến gần 72 km, nằm ở các huyện Hòn Đất, Kiên Lương, An Biên và An Minh.
Trong các huyện này thì Hòn Đất là địa phương bị sạt lở nặng nề nhất.
Với chiều dài lên đến 26 km. Ở một số nơi, tình hình sạt lở đang trong tình trạng báo động ở mức đặc biệt nguy hiểm.
Xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất, một trong những điểm nóng đang hàng ngày hàng giờ hứng chịu tình trạng xâm thực của biển.
Gia đình ông Nguyễn Đình Ngàn có 4 hectare đất vuông tôm ven biển, nhưng sóng biển đã cuốn trôi đi tất cả.
Hay gia đình ông Bùi Trí Thành, ngụ ấp 6 xã Thổ Sơn, có hơn 30 năm sinh sống bằng nghề nuôi trồng thủy sản, cũng đang đối mặt với cảnh trắng tay.

Trong vòng 2 năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chính sách hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp.
Hiện thành phố đã chi khoảng 90 triệu đô la Mỹ ngân sách cho các hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.
Theo báo cáo của Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong hơn 2 năm, thành phố có hơn 20 đối tác nước ngoài liên kết hỗ trợ.
Cơ sở ươm tạo tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp, 12 không gian khởi nghiệp và hơn 760 start-up hình thành.
Các start-up vẫn tập trung vào lĩnh vực ICT, nông nghiệp, giáo dục đào tạo và.
Mới thành lập trên dưới một năm, đang trong giai đoạn đánh giá thị trường.
Một số mở rộng kinh doanh còn hạn chế.
Vốn khởi nghiệp cho startup dưới 1 tỷ đồng chiếm gần 60%.
Cho thấy vốn khởi nghiệp rất thấp, gần 50% startup chưa được tài trợ, 31% đang tìm nhà đầu tư.
Sau gần một năm phát hiện tàu cùng cổ vật bị chìm đắm ở khu vực cảng Dung Quất.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã chính thức khởi công khai quật khảo cổ học tàu cổ bị đắm.
Vị trí khai quật tàu cổ thuộc cảng chuyên dùng số 3.
Của công ty trách nhiệm một thành viên Hào Hưng, thôn Tuyết Diêm Ba, xã Bình Thuận, khu kinh tế Dung Quất.
Diện tích khai quật khoảng 800 m hai tại khu vực cảng Hào Hưng.
Nơi phát hiện xác tàu cổ bị đắm vào năm 2017.
Vị trí khai thác cách bờ khoảng từ 6 đến 7 mét, độ sâu khoảng 9 mét.
Thời gian khai quật dự kiến hoàn thành trước ngày 15 tháng 9 năm nay.
Kinh phí khai quật tàu cổ đắm là hơn 48 tỷ đồng, được trích từ ngân sách nhà nước.
Được biết đây là con tàu đắm thứ 7 của Việt Nam.
Được phát hiện khai quật.
Điểm khác biệt của công trình khai quật tàu cùng cổ vật lần này.
Là kinh phí nhà nước do chuyên gia Việt Nam đảm nhiệm.
Không có sự tham gia của các chuyên gia nước ngoài hay xã hội hóa.
Hiện vật khai quật được trong quá trình khai quật.
Được tạm nhập vào Bảo tàng Tổng hợp tỉnh Quảng Ngãi để giữ gìn, bảo quản.
Sau khi kết thúc khai quật, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi.
Báo cáo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Theo các chuyên gia, xác tàu cổ có chiều dài khoảng 30 mét.
Rộng khoảng 10 mét, có chứa nhiều gốm xứ cao cấp, niên đại khoảng thế kỷ thứ 16.
Sau gần 10 năm Long An kêu gọi tư nhân đầu tư xây dựng 47 dự án khu tái định cư.
Thì đến nay mới chỉ có 13 trên 47 dự án hoàn thành.
Còn lại 34 dự án đang tồn tại rất nhiều bất cập.
Ngoài ra thì việc chủ đầu tư tại một số dự án đang nợ dân giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đã làm ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Toàn tỉnh Long An hiện có 47 dự án tái định cư với tổng diện tích hơn 1.203 ha.
Để bố trí cho người dân trong vùng quy hoạch bị thu hồi đất.
Làm các dự án phát triển công nghiệp, dịch vụ và thương mại.
Sau gần 10 năm thực hiện đến nay, toàn tỉnh mới chỉ có khoảng 13 dự án tái định cư hoàn thành.
Bố trí là 19.108 nền cho người dân vào ở.
Một bất cập nữa là chủ đầu tư nợ dân giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nợ các công trình phúc lợi phục vụ dân sinh.
Một là sổ đỏ.
Hai là đường xá, ba nước sạch, bốn công viên, trạm y tế, vân vân vân.
Có nhiều nhiều nhiều cái mục lắm mà không có hoàn thành được gì hết á.
Một sự lãng phí trong 47 dự án tái định cư là số nền bố trí thì rất nhiều.
Nhưng mới có 3.494 nền nhà được xây dựng.
Coi như là vô đây cũng được 7.
Hộ dân rồi còn những cái miếng đất thì còn lại.
Có nhà không lẽ là bà Thảo dám bước bứng đi.
Trong số 47 dự án tái định cư trên địa bàn tỉnh.
Long An, ngoài những khu tái định cư thực hiện tốt.
Thì vẫn còn rất nhiều khu tái định cư đang nợ dân giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và các công trình phúc lợi.
Người dân đang rất cần lãnh đạo địa phương sớm có những phương án giải quyết căn cơ.
Để giúp bà con ổn định cuộc sống.
Trong phần tin quốc tế, số người thiệt mạng do mưa lũ tại Nhật Bản tăng mạnh lên 114 người.
Trung Quốc và Đức ủng hộ thương mại tự do.
Thưa quý vị, miền Tây của Nhật Bản đang tiếp tục phải hứng chịu thiệt hại nặng nề do mưa lũ lớn kỷ lục.
Số người thiệt mạng do mưa lũ đã tăng lên 114 người, trong khi vẫn còn hàng chục người vẫn đang bị mất tích.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã phải hủy chuyến công du tới châu Âu và Trung Đông.
Để xử lý thảm họa và tới thăm các khu vực bị ảnh hưởng.
Trong ngày 9 tháng 7, hơn 50.000 nhân viên cứu hộ, cảnh sát và binh lính đã được triển khai để ứng phó với thảm họa.
Toàn bộ các ngôi làng ở miền Tây và miền Trung Nhật Bản bị ngập nước.
Những người bị mắc kẹt đã buộc phải ở tạm trên mái nhà khi nước lũ dâng cao.
Cơ quan thời tiết Nhật Bản cảnh báo người dân về nguy cơ lở đất và lũ lụt có thể xảy ra trong những ngày tới.
Hoạt động của các doanh nghiệp tiếp tục bị ảnh hưởng do thời tiết xấu.
Khoảng 267.000 người đã phải sống trong cảnh mất điện tại 11 tỉnh.
Đường xá bị hư hại, nước lũ tràn khắp nơi và nhiều tuyến đường sắt bị gián đoạn.
Theo Bộ Giao thông Nhật Bản, 17 cơ quan đường sắt đã phải tạm ngừng dịch vụ tại 56 tuyến đường ở miền Tây Nhật Bản và một số nơi khác.
Bộ Đất đai, Cơ sở hạ tầng và Giao thông và Du lịch Nhật Bản đã cho máy bơm để hút bơm nước tại các khu vực bị ngập sâu.
Song quá trình này sẽ phải mất tới 2 tuần.
Chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã có thông báo 24 người đã bị thiệt mạng và 124 người khác đã bị thương.
Khi một con tàu bị chật khỏi đường ray sau mưa lớn gây lở đất ở tây bắc của nước này.
Đây là thảm họa đường sắt nghiêm trọng nhất tại Thổ Nhĩ Kỳ trong hơn 14 năm qua.
Bộ trưởng Y tế Thổ Nhĩ Kỳ Ahmet Demirkan cho biết con tàu chở 362 hành khách từ Koklu.
Một thị trấn thuộc tỉnh Tekirdağ, đang trên đường đến thành phố Istanbul, cách đó 120 km.
Hình ảnh tại hiện trường cho thấy ít nhất 5 toa tàu đã đổ.
Những người bị thương đã được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Trong khi đó, hãng thông tấn Anadolu cho biết ngày 9 tháng 7.
Hai lái tàu đã bị cảnh sát triệu tập để thẩm vấn về vụ tai nạn.
Những cơn mưa lớn đã làm đất lở tràn lên đường ray có thể là nguyên nhân của vụ tai nạn.
Đây là vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ kể từ tháng 1 năm 2000.
Khi một đoạn tàu cao tốc trật bánh ở tỉnh Pamukova, miền Tây Bắc, làm 41 người thiệt mạng.
Hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc hôm nay đưa tin.
Một máy bay được cho là chuyên cơ của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã được phát hiện ở thành phố Cảng.
Vladivostok của Nga, làm dấy lên suy đoán rằng hoạt động chuẩn bị cho chuyến thăm Nga.
Của ông Kim Jong Un trong tương lai gần đang diễn ra.
Hãng tin Yonhap dẫn nguồn tin từ trang web Flightradar 24 cho biết.
Chuyên cơ của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã hạ cánh tại một sân bay.
Ở Vladivostok vào sáng ngày 9 tháng 7 và khoảng 3 giờ đồng hồ sau đó đã cất cánh trở về Bình Nhưỡng.
Theo nguồn tin này, dường như các quan chức Triều Tiên đã đến Vladivostok.
Để chuẩn bị cho khả năng ông Kim Jong.
Sẽ tham dự Diễn đàn Kinh tế Phương Đông, dự kiến được tổ chức tại Vladivostok vào tháng 9 tới.
Tháng 5 vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã mời ông Kim Jong Un dự diễn đàn.
Song nhà lãnh đạo Triều Tiên chưa trả lời.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Cũng được mời tới dự diễn đàn.
Nếu tất cả các nhà lãnh đạo này đến tham dự cùng với ông Kim Jong Un.
Diễn đàn tại Vladivostok sẽ trở thành một cơ hội hiếm hoi hội tụ năm thành viên.
Của bàn đàm phán sáu bên, trừ Mỹ, vốn bị trì hoãn từ lâu.
Sau chuyến thăm Bulgaria và tham dự hội nghị thượng đỉnh lần thứ bảy.
Các nhà lãnh đạo 16 nước Trung Đông Âu và Trung Quốc, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Đã tiếp tục chuyến thăm chính thức tới Đức nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với thương mại tự do.
Và hợp tác đa phương, thúc đẩy hợp tác trong các ngành công nghiệp mới nổi.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã tới thủ đô Berlin từ tối ngày 8 tháng 7.
Vào chiều qua, Thủ tướng Lý Khắc Cường đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Angela Merkel.
Và sau đó có cuộc hội kiến với Tổng thống Frank Walter Steinmeier.
Ông Lý Khắc Cường và bà Merkel đã đồng chủ trì cuộc tham vấn liên chính phủ lần thứ năm.
Nhằm hoạch định và phối hợp sự hợp tác toàn diện giữa hai nước trong 4 đến 5 năm tới.
Hai nhà lãnh đạo cũng chứng kiến lễ ký nhiều thỏa thuận trên một loạt các lĩnh vực.
Đặc biệt là trong các ngành mới nổi như các phương tiện giao thông tự lái.
Sản xuất chế tạo thông minh và trí tuệ nhân tạo. Đây là chuyến thăm chính thức tới nước.
Lần thứ tư của ông Lý Khắc Cường trên cương vị Thủ tướng Trung Quốc.
Và là lần đầu tiên hai bên tổ chức hội nghị liên chính phủ kể từ khi chính phủ hai nước nhậm chức hồi tháng 3 năm 2000.
Chuyển đến khu vực khác, quân đội Nga vừa cho biết đang lên kế hoạch sơ tán 1.000 người.
Khỏi khu vực giảm căng thẳng ở miền Tây Nam Syri thông qua một hành lang nhân đạo gần thành phố Dara.
Trung tâm Nga hòa giải các bên xung đột tại Syri cho biết người dân sẽ được sơ tán đến tỉnh Idlib.
Miền Bắc Syri. Hiện số ngôi làng thị trấn tham gia thỏa thuận ngừng bắn tại miền Tây Nam Syri đã tăng lên con số 90.
Trong khi đó, truyền thông Syri đưa tin quân đội nước này đã giành lại quyền kiểm soát đối với 72% diện tích tỉnh miền Nam Dara.
Sau khi giao tranh với các nhóm phiến quân tại đây. Tỉnh Dara là một trong những thành trì cuối cùng của lực lượng này ở Syri.
Do đó, việc giành lại quyền kiểm soát đối với khu vực này là một chiến thắng lớn đối với quân đội Syri, cả về mặt quân sự và ý nghĩa biểu tượng.
Vì lực lượng nổi dậy đã sử dụng.
Đường biên giới giữa Syri và Jordan để vận chuyển vũ khí và nhân lực trong suốt cuộc chiến tại quốc gia Trung Đông này.